Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy thương tâm xảy ra vào rạng sáng nay tại thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc làm 3 người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định là do chập điện. Hiện công an huyện Vĩnh Tường đang phối hợp với các đơn vị chức năng khám nghiệm tử thi và tiếp tục điều tra nguyên nhân gây cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi ở tổ dân phố Nam Cường, thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Lợi cùng con trai là anh Nghị chạy thoát ra ngoài, hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục chữa cháy và di chuyển lên các tầng trên của ngôi nhà thì phát hiện vợ và hai con của anh Nghị đã tử vong.
Đến 4 rưỡi sáng đám cháy được khống chế dập tắt hoàn toàn. Gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và các đồ nhựa gia dụng. Lúc cháy, vợ ông Lợi đi lấy hàng, không ngủ ở nhà.